Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt Phạm Tấn Ngoạn, nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Hướng nghiệp tỉnh Phú Yên, 2 năm tù treo. Cùng về tội danh này, bị cáo Phạm Thị Mỹ Hòa, nguyên phụ trách kế toán bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù. Từ năm 2019 đến năm 2020, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Ngoạn đã thông đồng với Hòa lập ký hợp thức hóa nhiều chứng từ không đúng quy định, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 890 triệu đồng.
Do các bị cáo thành khẩn khai báo, khắc phục toàn bộ số tài sản thiệt hại nên được tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt và tuyên cả hai đều hưởng án treo.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Mạnh Cường, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Tân, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thường, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội cũng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.